Tại thành phố Hồ Chí Minh, sáng nay đoàn lãnh đạo thành phố do đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố dẫn đầu đã đến dâng hoa, dâng hương.
Tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Bảo tàng Hồ Chí Minh chi nhánh thành phố.
Tại Bảo tàng Hồ Chí Minh, chi nhánh thành phố Hồ Chí Minh, tức di tích lịch sử Bến Nhà Rồng.
Nơi ngày 5 tháng 6 năm 1911, người thanh niên yêu nước Nguyễn Tất Thành đã ra đi tìm đường cứu nước.
Lãnh đạo thành phố thành kính dâng hoa, dâng hương, tưởng nhớ, tri ân công lao to lớn của Bác Hồ.
Đoàn lãnh đạo thành kính dành một phút tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vị lãnh tụ thiên tài của Đảng và nhân dân ta, nhà hoạt động lỗi lạc của phong trào cộng sản và công nhân quốc tế.
Anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới.
Với lòng biết ơn vô hạn, niềm tự hào, vinh dự là thành phố mang tên Bác.
Đảng bộ, chính quyền nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đang ra sức phấn đấu xây dựng thành phố ngày càng văn minh, hiện đại, nghĩa tình, xứng đáng là thành phố anh hùng.